Do thời tiết thay đổi bất thường, cộng với sự lơ là của người dân trong việc phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Nên dịch đã bùng phát mạnh ở huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tính đến nay, huyện Núi Thành đã có gần 500 trường hợp nhiễm sốt xuất huyết.
Dịch bệnh đang có dấu hiệu lan rộng và diễn biến phức tạp.
Phía chính quyền địa phương và ngành y tế đang khẩn trương huy động lực lượng.
Phương tiện triển khai các biện pháp ngăn chặn và dập dịch.
Dịch sốt xuất huyết xảy ra ở huyện Núi Thành vào đầu tháng 6 và bùng phát mạnh vào tháng 10.
Tính đến nay, toàn huyện Núi Thành có gần 500 trường hợp bị nhiễm sốt xuất huyết.
Nhưng rất may chưa có trường hợp nào nguy kịch hay tử vong do sốt xuất huyết. Dịch sốt xuất huyết ở huyện Núi Thành bắt đầu từ tháng 6 năm 2016. Từ đó đến nay diễn tiến thì.
Đến cuối tháng 10 là 455 ca. Nguyên nhân thứ nhất là do cái diễn tiến thời tiết phức tạp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cái muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết là phát triển.
Thứ hai, do là cái công tác vệ sinh môi trường ở dưới cộng đồng chúng ta làm chưa triệt để.
Vẫn để tồn tại nhiều ổ bọ gậy.
Nói chung là dân ở đây là rất là ý thức về vấn đề mà bệnh sốt xuất huyết xảy ra.
Phàn và chống cái đã, phàn sốt xuất huyết cái đã.
Coi như lốp xe rồi.
Tất cả là bà con của chúng ta ở đây là dọn sạch nước.
Không để nguy hiểm xảy ra.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Từ tháng 10 đến nay.
Số ca bị sốt xuất huyết nhập viện tăng đột biến.
Với bình quân từ 15 đến 20 trường hợp.
Trong những ngày gần đây.
Số lượng bệnh nhân phải nhập viện quá lớn.
Vượt quá quy mô số giường bệnh của khoa.
Nên bệnh viện phải trưng dụng cả phòng khám, hành lang để đón tiếp.
Điều trị cho bệnh nhân.
Tình hình sốt xuất huyết năm nay do cái thời tiết nó thay đổi thất thường.
Từ cỡ từ tháng 4, tháng 5.
Thì có lai rai xuất huyết từ những cái vùng xa.
Ví dụ như Quảng Ngãi.
Và sau đó là dần dần nó lây lan sang ở những vùng của mình.
Hiện nay thì hầu hết các cái xã.
Trong khu vực phía nam của huyện.
Thì hỏi đã có cái tình trạng bệnh sốt xuất huyết diễn biến nhiều lên.
Vì cái cơ sở ở đây thì nó cũng có giới hạn.
Do đó chúng tôi chỉ tiếp nhận.
Những bệnh nhân tương đối có những dấu hiệu là nguy hiểm.
Tôi tiếp nhận hàng ngày khoảng từ 15 đến 20 ca.
Bệnh nhân số nằm thường trực ở đây thì khoảng từ 60 đến 70 ca.
Dịch sốt xuất huyết tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vẫn đang diễn biến hết sức bất thường.
Có nguy cơ tiếp tục lan rộng.
Cùng với việc huy động phương tiện.
Thuốc men tập trung điều trị những trường hợp bị mắc bệnh.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam và chính quyền địa phương.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động người dân.
Trong tự diệt bọ gậy, lăng quăng.
Ăn ở hợp vệ sinh và bảo đảm môi trường sống.
Nhằm ngăn chặn dịch sốt xuất huyết tiếp tục bùng phát.